Sáng 15 tháng 7, đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Thông tin Truyền thông.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương dẫn đầu đoàn công tác đã có buổi làm việc tại tỉnh Bình Phước.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng đề nghị tỉnh Bình Phước cần khắc phục khó khăn.
Tập trung xây dựng, nâng cấp hạ tầng viễn thông, đẩy nhanh công tác xây dựng đô thị thông minh và chính quyền điện tử.
Thực hiện tốt việc giám sát, quản lý và phân loại thông tin trên không gian mạng.
Phấn đấu 100% hộ gia đình ở Bình Phước có thiết bị truyền hình.
Đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng cũng thông tin về việc tiến hành sáp nhập báo Bình Phước.
Và Đài Phát thanh Truyền hình tỉnh Bình Phước thành Trung tâm Báo chí Truyền thông tỉnh Bình Phước vào tháng 8 tới.
Cũng trong sáng nay đã có một số hợp đồng cung cấp hệ thống phần mềm quản lý.
Hỗ trợ đào tạo cán bộ về lĩnh vực công nghệ thông tin đã được ký kết giữa tỉnh Bình Phước.
Và một số doanh nghiệp hàng đầu trong lĩnh vực công nghệ thông tin.